Những năm gần đây, cửa biển La Di thuộc thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận thường xuyên bị bồi lấp.
Đặc biệt là vào mùa mưa bão, lượng cát bồi lấp rất lớn, nhiều thời điểm tàu thuyền không thể lưu thông qua cửa.
Năm nào cũng có tàu thuyền mắc cạn hoặc bị sóng đánh chìm, gây thiệt hại rất lớn về tài sản của ngư dân nói riêng.
Và kinh tế thủy sản tại thị xã La Di nói chung.
Thị xã La Ghi hiện có khoảng 2.000 tàu thuyền, trong đó có hơn 230 chiếc có công suất từ 400 CV trở lên.
Tuy nhiên, hiện tượng bồi lấp cửa biển La Ghi đã ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động của các tàu thuyền ra vào cảng.
Riêng trong năm 2016, từ tháng 6 đến tháng 11 đã có hai lần nước lũ từ trên nguồn đổ xuống kéo theo nhiều tàu thuyền ra cửa biển bị mắc cạn.
Và 12 chiếc đã bị sóng biển đánh chìm. Nhiều chủ tàu thuyền có công suất lớn thường phải thuê tàu kéo lai dắt ra vào cửa biển với chi phí khá cao.
Các tàu thuyền đi ra một lần ra vô là phải mướn tàu dắt mà chi phí rất là cao.
Mướn dắt ra vô là một lần dắt ghe đi ghe ra vậy là mất 2,5 triệu.
Cái kiểu mà tàu bè mà đi ra khó khăn như vậy, nhiều khi tàu, nhiều khi vừa rồi cũng có mấy chiếc chìm.
Cho nên là việc làm ăn là nó thấy nó rất là khó khăn.
Năm 2014, Ủy ban nhân dân thị xã La Ghi đã giao cho một doanh nghiệp địa phương thực hiện phương án nạo vét.
Thông luồng tạm cửa biển La Ghi theo hình thức xã hội hóa, tận thu cát nhiễm mặn, lấy thu bù chi.
đến tháng sáu năm hai nghìn mười bốn
Năm 2016, đơn vị này tổ chức được 3 đợt nạo vét với khối lượng hơn 45.000 mét khối cát.
Tuy nhiên, do không bán được cát, doanh nghiệp chỉ làm cầm chừng.
Nên luồng cửa biển nhanh chóng tái bồi lấp và có xu hướng bồi lấp nghiêm trọng hơn so với trước khi nạo vét.
Hiện nay thì tình hình nạo vét ở cửa biển thì nó gặp những cái khó khăn.
Đó là cái đầu ra của doanh nghiệp là không có.
Thực tế thì hiện nay nó thế.
Cát thì cát nhiễm mặn tiêu thụ không được, trong nước tiêu thụ không được.
Mà nguồn cũng không có.
Thành ra mình đầu tư mà theo cái phương thức xã hội hóa thì doanh nghiệp nó gặp khó khăn.
Hiện nay cái khó nhất của thị xã là như thế.
Thì xã chúng tôi là đang có đề xuất với Ủy ban nhân tỉnh.
Thì xin được hỗ trợ ngân sách, dùng vốn ngân sách để mà thực hiện cái công tác nạo vét này.
Từ khi triển khai thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Ngư dân thị xã La Ghi đã mạnh dạn vay vốn đầu tư đóng mới.
Cải hoán tàu thuyền có công suất lớn để vươn khơi xa bám biển.
Vì vậy, việc triển khai nạo vét, đảm bảo ổn định luồng cửa biển La Ghi thông suốt lâu dài là hết sức cấp thiết.
Qua đó, góp phần vào phát triển kinh tế thủy sản ở địa phương nói riêng và của cả nước nói chung.